Trại nuôi lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Vân nằm tại địa bàn giáp danh hai xã Tiên Phong và Tiên Mỹ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, được xây dựng và đi vào hoạt động gần 10 năm.
Thế nhưng công tác môi trường trong nhiều năm qua vẫn chưa được bảo đảm.
Mới đây, đường ống xả nước thải từ trại nuôi lợn ra hồ chứa đã bị vỡ nắp cống, dẫn đến nước chảy ra bên ngoài làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, khiến người dân nơi đây vô cùng bức xúc.
Cách đây khoảng 10 ngày, người dân thôn 8 xã Tiên Mỹ, huyện Tiên Phước phát hiện dòng suối chảy qua thôn này có mùi hôi thối nồng nặc.
Tại hiện trường, bà con phát hiện cá chết hàng loạt trắng cả dòng suối.
Nhiều người dân ở địa phương cho biết, lý do của hiện tượng này là do đường ống xả nước thải trại lợn ra hồ chứa của công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Văn bị vỡ, dẫn đến xả thẳng ra môi trường, làm cho nước suối bị đổi màu, cá tôm bị chết.

Cho đến nay thì qua nhiều lần thì cũng ảnh hưởng đến cái mùi hôi thối của nhân dân, nên nhiều nhân dân là cũng bức xúc. Sở Tài nguyên Môi trường cũng có cái quyết định đi thanh tra về cái trạm Hồng Vân.
Qua nhiều lần quyết định đi thanh tra thì Hồng Vân cũng khắc phục, nhưng mà đến nay là vẫn chưa hết cái việc mùi.

Trại nuôi lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Vân được xây dựng trên diện tích hơn 7 hectare theo hợp đồng thuê đất 50 năm với Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước, với quy mô nuôi 600 con lợn nái và 4.000 con lợn thịt.
Do trại nuôi lợn này nằm ngay trên đầu nguồn nước chảy dọc theo địa bàn thôn 8 xã Tiên Mỹ và thôn 2 xã Tiên Phong nên tình trạng ô nhiễm thường xuyên xảy ra trong nhiều năm qua.
Chính chủ trại lợn cũng đã thừa nhận điều này.
trại nuôi lợn này nằm ngay trên đầu nguồn nước chảy dọc theo địa bàn thôn tám xã tiền phước nên tình trạng ô nhiễm thường xuyên xảy ra trong nhiều năm qua

trại nuôi lợn này nằm ngay trên đầu nguồn nước chảy dọc theo địa bàn thôn tám xã tiền phước nên tình trạng ô nhiễm thường xuyên xảy ra trong nhiều năm qua